Tối 16 tháng 9 tại thủ đô Paris, Cộng hòa Pháp, Đại sứ quán Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm chào mừng 74 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tham dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Fabien Roussel, Bí thư Toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp.
Đại diện các cơ quan quốc hội, chính phủ và chính quyền địa phương Pháp, đại diện các đoàn ngoại giao, hội đoàn Pháp Việt và cộng đồng người Việt.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, trong hơn 7 thập kỷ qua, thực hiện khát vọng cháy bỏng đó.
Nhân dân Việt Nam đã giành được độc lập, tự do, thống nhất đất nước và thành công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thành công của công cuộc đổi mới đã đưa Việt Nam từ một đất nước lạc hậu và kém phát triển trở thành một trong những nền kinh tế năng động và hấp dẫn nhất tại châu Á.
Với tăng trưởng kinh tế xấp xỉ 7% mỗi năm, tỷ lệ nghèo đói còn dưới 5%.
Đề cập đến quan hệ giữa Việt Nam và Pháp, đồng chí Hoàng Trung Hải nói rằng.
Hai quốc gia có những liên hệ lâu đời về lịch sử văn hóa, nhiều lợi ích tương đồng và tiềm năng lớn.
Để mở rộng và tăng cường hợp tác thúc đẩy, đưa quan hệ song phương lên những bước phát triển mới.